các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đêm nay, tác động của đới gió đông nam ẩm vẫn còn hoạt động nên mưa rào và rông vẫn còn xuất hiện ở Bắc Bộ.
Trong đó vùng mưa tập trung chính ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vùng đồng bằng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Thái Bình là khu vực chịu ảnh hưởng mạnh mẽ nhất của đới gió ẩm này.
Nên sẽ có mưa với lượng mưa từ 10 đến 20 mm, có nơi mưa to trên 30 mm.
Trong khi đó ở các tỉnh sâu trong đất liền như Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái và Phú Thọ, mưa với lượng nhỏ hơn dưới 5 mm.
Sang ngày mai, đới gió ẩm yếu bớt, vùng thấp nóng phía Tây lại xuất hiện trở lại.
Vì thế mà Bắc Bộ trời chuyển nắng, nhiệt độ tăng lên mức từ 32 đến 34 độ.
Riêng vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thái Bình, trời vẫn còn mây nhiều, nắng yếu nên nhiệt độ thấp hơn từ 29 đến 32 độ.
Rãnh thấp có trục Tây Bắc Đông Nam duy trì cường độ yếu dọc theo khu vực ven biển Trung Bộ.
Khiến cho trong đêm nay và chiều tối mai, mưa còn xuất hiện rải rác cho khu vực Trung Trung Bộ.
Chủ yếu là ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên.
Nhiệt độ thấp nhất đêm nay còn phổ biến là từ 24 đến 27 độ cho khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến 26 hai mươi chín độ.
Từ ngày mai khi rãnh thấp trên tiếp tục suy yếu thêm.
Thì thời tiết ven biển Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ chuyển nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ khu vực này cũng tăng dần lên mức từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi nắng nhiều thì nhiệt độ có thể lên trên 34 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ chịu tác động đơn thuần của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên thời tiết chưa có nhiều chuyển biến.
Mưa rông vẫn xuất hiện chủ yếu vào chiều tối và đêm trên cả hai khu vực.
Ban ngày trời có nắng nhưng không quá nóng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong ngưỡng từ 30 đến 33 độ cho khu vực Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển khu vực Nam Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực vùng Vịnh Thái Lan.
Trong đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
làm cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền đi lại trên khu vực biển này.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 15 km.
Gió Nam đến Đông Nam cấp 4, nhiệt độ từ 28 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.